Tối qua ngày 2 tháng 6, tỉnh Đồng Nai long trọng tổ chức công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thành lập 5 phường và thành phố Long Khánh.
Đến sự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 6 năm 2019, thành lập 5 phường gồm Suối Tre, Bảo Vinh, Xuân Lập, Bầu Sen, Xuân Tân và thành phố Long Khánh trực thuộc tỉnh Đồng Nai.
Trên cơ sở gần 192 km vuông diện tích tự nhiên, 171.000 người và 15 đơn vị hành chính cấp xã của thị xã Long Khánh.
Theo quy hoạch trong tương lai, thành phố Long Khánh là cực tăng trưởng trọng điểm phía đông, trở thành trung tâm công nghiệp, thương mại, dịch vụ, kho vận hàng hóa của vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Long Khánh tiếp tục đoàn kết, nhất trí, phát huy tiềm năng lợi thế, kết quả đã đạt được, khắc phục những khó khăn hạn chế.
Nắm bắt những cơ hội phát triển mới khi được công nhận là thành phố, tiếp tục đầu tư nâng cấp các tiêu chí để phấn đấu đưa Long Khánh đạt đô thị loại 2 vào năm 2025, đồng thời không ngừng cải thiện nâng cao đời sống của người dân, giữ vững quốc phòng an ninh, xây dựng hệ thống chính trị ngày càng trong sạch vững mạnh.